Thưa quý vị, trước tình trạng xâm lấn đất rừng, khai thác mua bán vận chuyển lâm sản trái phép còn đang xảy ra.
Các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã và đang triển khai nhiều giải pháp đồng bộ.
Nhằm siết chặt công tác quản lý và bảo vệ rừng.
Trong đó, cùng với việc nắm chắc địa bàn, chủ động phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Thì công tác tuyên truyền nhằm nâng cao trách nhiệm ý thức của toàn dân trong công tác bảo vệ và phát triển rừng.
Cũng đang được tập trung đẩy mạnh, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Gia đình ông Bảo đã định cư tại đây hơn mấy chục năm, chứng kiến nhiều diện tích rừng bị chặt phá.
Ông đã tự nguyện tham gia tổ bảo vệ rừng và vận động các hộ gia đình sống trong và gần rừng.
Thực hiện cam kết 30, tức không mua bán, không khai thác, không phá rừng.
Từ xưa ở đây thì có quy ước ở trong thôn bản là nó có, nếu ai vào rừng thế.
Hộ mà ai mà chặt phá rừng nhiều thì phải báo.
Báo cho chính cái tổ quản lý rừng đây.
Mọi người cứ thấy là phá rừng là cứ bảo là không được làm.
Sau này nó ảnh hưởng đến môi trường là nó cạn kiệt nguồn nước.
Trước đó, Ủy ban nhân dân huyện Quang Bình đã chỉ đạo các ngành và Ủy ban nhân dân xã.
Thị trấn nơi xảy ra phá rừng tiến hành kiểm tra.
Xác minh làm rõ các vụ việc phá rừng tự nhiên trên địa bàn một số xã như Tân Bắc, Bằng Lang.
Đồng thời, giao hạt kiểm lâm chủ động phối hợp với cấp ủy chính quyền.
Các lực lượng tiến hành thực địa kiểm tra.
Chấn chỉnh công tác quản lý bảo vệ rừng.
Tuy nhiên cũng vẫn còn một số khó khăn.
Riêng tôi là phụ trách là hai xã với diện tích là rất lớn. Chúng tôi đã kết hợp với chính quyền địa phương, với là công an, các ban ngành của xã.
Đã phối hợp đến từng hộ gia đình cũng như là xuống các thôn bản để tuyên truyền trong công tác quản lý phòng cháy chữa cháy rừng và quản lý bảo vệ rừng. Đối với lực lượng công an là thường xuyên tham mưu cho cấp ủy chính quyền phối hợp với lực lượng quân sự xã.
Cũng như là các ban ngành đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phối hợp tuần tra với kiểm lâm, quân sự để làm sao làm tốt nhất công tác bảo vệ rừng.
Phát hiện và ngăn chặn xử lý những người khai thác lâm sản.
Gỗ trái phép hoặc là phát rừng có biểu hiện vi phạm.
Theo thống kê, trong 2 năm gần đây, lực lượng công an huyện Quang Bình đã điều tra.
Xử lý 9 vụ với 19 bị can, trong đó có 6 vụ vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Khởi tố hai vụ án và đang trong quá trình điều tra xác minh một vụ về hành vi phạm tội hủy hoại rừng.
Hiện tình trạng các vụ chặt phá rừng có diễn biến phức tạp.
Tội phạm ngày càng liều lĩnh, gây thiệt hại nghiêm trọng đến rừng.
Vì vậy, công tác phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm này đang được tập trung đẩy mạnh với nhiều biện pháp.
Đối với cơ quan chức năng chuyên môn như công an, kiểm lâm.
Thì phải tập trung phòng ngừa và đấu tranh, nắm tình hình phòng ngừa đấu tranh đối với loại tội phạm.
Liên quan đến lĩnh vực khai thác rừng, kịp thời khi phát hiện thì tập trung đấu tranh và xử lý nghiêm theo các đối tượng theo quy định pháp luật.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan tố tụng đưa các vụ án ra xét xử điểm.
Để nhằm răn đe, phòng ngừa răn đe đối với các loại tội phạm.
Cùng với việc xây dựng các phương án bảo vệ rừng, nhất là ở những điểm nóng.
Việc định hướng cho người dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng, tập trung trồng các cây gỗ lớn.
Từ đó khai thác và phát huy cao nhất lợi thế đất rừng cũng đang là một trong những giải pháp được triển khai.
Qua đó khuyến khích người dân trồng rừng và tham gia quản lý bảo vệ rừng.